Trong khi đó tại tỉnh Bình Định, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Quy Nhơn cho biết.
Thành phố vừa ghi nhận một ổ dịch nguy hiểm trong cộng đồng ở khu vực 4, phường Hải Cảng.
Có 5 người trong một gia đình tài xế xe tải đều dương tính với virus SARS-CoV-2.
Liên quan đến ổ dịch này, tính đến trưa nay, test nhanh toàn bộ 270 người sống cùng hẻm với gia đình này.
Đã phát hiện thêm 18 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cát đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 8 tại thôn Hòa Hội, xã Cát Hanh, huyện Phù Cát.
Được biết vào thời điểm trên, các đối tượng điều khiển xe khách từ vùng dịch.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh về tại thôn Hòa Hội nhưng đã không khai báo y tế.
Không thực hiện các quy định phòng chống dịch của địa phương.
Đã tiếp xúc và làm lây lan dịch bệnh cho nhiều người.